Tại các làng hoa truyền thống của tỉnh Phú Yên, nhà vườn tất bật chăm sóc các luống hoa phục vụ Tết.
Sau những ngày se lạnh, trời đã bắt đầu hửng nắng, nhà vườn hy vọng hoa sẽ nở trúng vào dịp Tết, xuất bán ra nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Trước kia, vùng trồng hoa của tỉnh Phú Yên chủ yếu tập trung ở xã Bình Kiến, Bình Ngọc và phường 9 thành phố Tuy Hòa.
Năm nay nhu cầu chơi hoa vào dịp Tết lớn, lợi nhuận thu về cao, nên rất nhiều người dân ở Phú Yên tham gia trồng hoa Tết.
Ước tính đến nay số hộ trồng hoa Tết đã lên đến con số hơn 400. Hộ trồng ít cũng trồng vài trăm chậu, nhiều thì hàng chục nghìn chậu. Chuẩn bị coi như tất cả các loại hoa là 30.000. Trong đấy thì là có mai địa thảo, dạ yên thảo, cẩm chuối.
Đồng tiền và bông vạn thọ. Năm nay, nhu cầu của khách hàng chơi hoa rất đa dạng.
Nắm bắt được điều này, ngoài các loại hoa như mai, cúc đại đoá, lay ơn, quất.
Các hộ chuyên trồng hoa ở Phú Yên còn trồng thêm các loại hoa.
Chậu nhỏ vì màu sắc tươi tắn, đa dạng lại dễ trưng bày và bán được giá.
Những ngày này, thời tiết nắng ấm, các hộ trồng hoa ở tỉnh Phú Yên đang tất bật chăm sóc.
Thúc cho hoa nở đúng vào dịp Tết để cung ứng cho thị trường trong nước.
Gặp giá cả thuận lợi, nghề trồng hoa thường mang lại lợi nhuận cao cho các nhà vườn vào dịp cuối năm.